Đoàn Thanh niên thành phố Hải Phòng đã triển khai đợt cao điểm và thực hiện Ngày Tuổi Trẻ Hải Phòng.
Cùng hành động chung tay xây dựng nông thôn mới năm 2015.
Đây là hoạt động thường niên và là cơ hội để phát huy vai trò sung kích tình nguyện của tuổi trẻ.
Góp phần thực hiện thắng lợi chủ trương xây dựng nông thôn mới của Đảng và Nhà nước.
Trong năm 2017, các cấp bộ đoàn thành phố Hải Phòng đã phát huy được những kết quả lớn.
Và quyết tâm đưa hoạt động thực sự trở thành đợt thi đua cao điểm của tuổi trẻ toàn thành phố Hải Phòng.
Diễn ra đồng loạt tại 143 xã thị trấn.
Cùng với đó là phát huy tinh thần sung kích tình nguyện của đoàn viên thanh niên trong tham gia xây dựng nông thôn mới.
Như thế này thì chúng tôi cũng rất phấn khởi.
Thứ nhất là nó đỡ bớt thời gian chúng tôi phải đi xa.
Thứ hai nữa là các đồng chí làm công tác quản lý này thì tạo điều kiện cho chúng tôi rất là thuận.
Thì công an huyện chúng tôi thì thường xuyên tổ chức cấp căn cước công dân lưu động tại các xã.
Thị trấn vào thứ bảy, chủ nhật hàng tuần.
Và cũng đồng thời thì thường xuyên là đến các hộ gia đình chính sách.
Các cụ gia đình cao tuổi để cấp căn cước, tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân trong việc đi lại.
Thành đoàn thành phố Hải Phòng còn giúp người dân đổ đường bê tông nội đồng.
Ngõ xóm phục vụ sản xuất, khám bệnh, phát thuốc.
Tặng quà cho các đối tượng chính sách hộ nghèo, ra quân dọn vệ sinh môi trường.
Để thực hiện chương trình Tuổi trẻ Hải Phòng chung tay xây dựng nông thôn mới.
Thì từ năm 2012, Ban Thường vụ Thành đoàn đã chính thức lấy ngày 15 tháng 7.
Là ngày tuổi trẻ Hải Phòng cùng hành động, chung tay xây dựng nông thôn mới.
Với mục tiêu là không chỉ đoàn viên thanh niên ở địa bàn nông thôn.
Mà huy động tổng lực sức mạnh của tuổi trẻ từ khối công nhân viên chức.
Lực lượng vũ trang, khối quận, khối đại học cao đẳng cùng tham gia với đoàn viên thanh niên các huyện.
Để góp công, góp của, góp sức tham gia xây dựng nông thôn mới.
Tháng thanh niên chỉ là đợt cao điểm trong năm của hoạt động đoàn hội.
Những kết quả đạt được trong tháng thanh niên sẽ là cơ sở để Đoàn Thanh niên thành phố Hải Phòng nói riêng.
Và đoàn thanh niên trong cả nước nói chung tiếp tục thúc đẩy các phong trào rèn đức.
Luyện tài, góp sức trẻ tình nguyện vào công cuộc xây dựng quê hương vì cộng đồng.